Tính đến sáng nay, các cơ sở y tế tại thành phố Đà Nẵng đang theo dõi 28 trường hợp nghi ngờ bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Trong đó có 12 trường hợp người nước ngoài và 16 trường hợp người Việt Nam.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định, công tác kiểm soát và ứng phó dịch trên địa bàn Đà Nẵng được triển khai rất tích cực.
Thống kê của Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đến ngày 29 tháng 1.
Trong số 52 trường hợp nghi ngờ bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona đã có 24 trường hợp được xuất viện.
Trước tình hình dịch đang có xu hướng lây lan nhanh, Sở Y tế Đà Nẵng đã sẵn sàng các phương án kế hoạch để ứng phó với số người bị nhiễm viêm phổi do virus corona.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu Sở Du lịch và các đơn vị liên quan cần tập trung kiểm soát dịch ngay tại cộng đồng.
Tăng cường công tác quản lý ngành, quản lý khách.
Cảm thấy cần thiết.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Cũng bố trí nhân viên túc trực 24 trên 24 giờ để giám sát tất cả hành khách nhập cảnh.
Tạm dừng toàn bộ hoạt động đưa khách Trung Quốc đến du lịch tại Đà Nẵng.
Và tại các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn thành phố.
Cũng đã sẵn sàng phân luồng, khám, cách ly, điều trị trong trường hợp nếu phát hiện có dấu hiệu nhiễm virus corona.
Nên đeo khẩu trang khi mà tới những chỗ đông người.
Một cái khuyến cáo nữa đó là.
Thường xuyên rửa tay.
Và giữ vệ sinh.
Và không nên là ăn uống vật lạ.
Nhất là cái thú hoang dã.
Nếu có các dấu hiệu về sốt, ho.
Và về đường hô hấp.
Thì nên đến cơ sở y tế.
Để được kiểm tra.
ngay trong ngày hai mươi chín tháng một
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã ký quyết định thống nhất chủ trương mua sắm bổ sung các máy móc thiết bị.
để giữ vệ sinh
và giữ vệ sinh
Để chủ động phòng chống dịch bệnh năm 2000.
Nhất là bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Với tổng kinh phí hơn 19,7 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách thành phố.